Từ ngày 15 tháng 11, hành khách có thể mang MacBook Pro 15 inch lên các chuyến bay tại Việt Nam.
Trước đó, pin lithium và các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng.
Hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi, cấm vận chuyển bằng đường hàng không.
Tuy nhiên, Cục Hàng không Việt Nam cho phép hành khách được phép mang lên máy bay các loại này.
Dưới dạng hành lý xách tay với điều kiện phải tắt nguồn trong suốt hành trình.
Chỉ thị mới này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11.